Hợp tác xã Phúc Ba chuyên sản xuất rượu men lá gia truyền.
Ý tưởng thứ nhất là muốn khơi dậy cái làng nghề truyền thống của đồng bào dân tộc Dao.
Thứ hai là cũng muốn là tạo ra một cái sản phẩm tốt nhất để đảm bảo cho sức khỏe con người.
Thứ ba nữa là cũng muốn là tạo một cái công ăn việc làm cho đồng bào tại chỗ.
Và chế biến một cái sản phẩm nó có giá trị tăng lên so với những cân ngô, cân gạo.
Sản phẩm rượu men lá của hợp tác xã Phúc Ba tham gia vào chương trình ô cốp năm 2018.
Và được đánh giá 3 sao.
Vừa qua, sản phẩm được thăng hạng 4 sao, 2 năm ra thị trường.
Hợp tác xã đã phát triển vững mạnh với 12 thành viên, bao tiêu sản phẩm cho 50 hộ dân.
Thu nhập bình quân tháng mỗi thành viên đạt 4,5 đến 5 triệu đồng.
Mong muốn của hợp tác xã là tiếp tục nhận được sự hỗ trợ của chương trình ô cốp.
Trong khâu quảng bá sản phẩm, tiếp cận với thị trường tiêu dùng lớn.
Còn đây là sản phẩm gạo nếp khẩu nua lếch Ngân Sơn của xã Thượng Quan.
Trước đây sản phẩm chủ yếu được tiêu thụ trong thị trường tỉnh.
Nhưng đến nay đã vươn ra thị trường cả nước.
Cho bà con xã viên. Mà đến sau 2017, 2018 bắt đầu có chương trình OCOP thì hợp tác xã có tham gia sản phẩm dự thi của chương trình OCOP thì cũng đã đạt được 3 sao. Hiện tại bây giờ cái sản phẩm đang tiêu thụ cũng rất tốt trên thị trường. Thì như sản phẩm của tôi bây giờ cũng đã cũng được đi vào Big C. Mở rộng thị trường, đó là một trong những lợi ích mang lại khi các sản phẩm tham gia vào chương trình OCOP.
Với lợi thế diện tích sản xuất chưa khai thác còn nhiều.
Hợp tác xã Khẩu Nua Lếch Thượng Quan đã đặt mục tiêu tăng quy mô sản xuất và sản lượng.
Cung ứng sản phẩm cho thị trường trong nước, đưa khẩu nua lếch trở thành sản phẩm ô cốp tốt đầu của tỉnh.
Ngoài khẩu nua lếch Ngân Sơn, huyện Ngân Sơn có măng ớt Phong Thìn.
Hai sản phẩm ô cốp còn khá khiêm tốn so với tiềm năng của huyện. Một phần là cũng do nhận thức của người dân cũng chưa được rõ, hai là cũng có những cái cách làm ăn quản lý của các cái hợp tác xã cũng còn hạn chế trong quản lý. Thì về phần này thì đối với huyện cũng đã có những.
Cái hướng dẫn và đồng thời là cũng tổ chức cử đi tham gia tập huấn tại tỉnh. Thì sau đó thì cái hoạt động của các đơn vị này cũng đã tốt hơn. Khác với huyện Ngân Sơn, việc đăng ký tham gia chương trình ô cốp của hợp tác xã trên địa bàn thành phố Bắc Kạn diễn ra sôi động hơn.
Đợt đánh giá xếp hạng sản phẩm nông sản năm 2019 vừa qua.
Thành phố có 21 sản phẩm của 5 hợp tác xã và doanh nghiệp tham gia. Các hợp tác xã trên địa bàn thành phố khẳng định mình về cái sản phẩm để đảm bảo đưa ra thị trường mà không có một cái lỗi gì và đảm bảo an toàn chất.
Và trở thành cái hàng hóa để xuất khẩu. Chính vì vậy mà giữa các hợp tác xã cũng có nhu cầu thực hiện và cơ quan nhà nước cũng rất là nhiệt tình tham gia để hướng dẫn cụ thể chi tiết với các hợp tác xã. Do vậy mà cái sản phẩm của các hợp tác xã trên địa bàn thành phố thì họ cũng vào cuộc nhiều hơn. Tham gia chương trình OCOP năm 2018, toàn tỉnh có 56.
do vậy mà sản phẩm của các hợp tác xã trên địa bàn thành phố thì họ cũng vào cuộc nhiều hơn
tham gia chương trình ô cốp năm hai nghìn mười tám toàn tỉnh có năm mươi sáu tổ chức đăng ký bảy mươi sáu sản phẩm

Hiện nay chúng tôi lựa chọn được 37 cái sản phẩm đạt chuẩn từ 3 sao và 4 sao.
Thực hiện cái nội dung mỗi xã phường một sản phẩm thì phải nói rằng là tạo ra những cái sản phẩm hàng hóa có cái sức cạnh tranh và trên cái thị trường.
Và cũng là tạo cái điều kiện để nâng thu nhập cho người dân cũng như là giải quyết cái công ăn việc làm rất là hiệu quả.